Tạp chí Time Higher Education vừa công bố bảng xếp hạng các trường đại học thuộc các nền kinh tế mới nổi năm 2020.
Theo đó, thì lần đầu tiên Việt Nam có 3 trường đại học nằm trong bảng xếp hạng này.
Bao gồm Đại học Quốc gia Hà Nội, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, Đại học Quốc gia Hà Nội đứng thứ nhất ở Việt Nam và đứng thứ 201, 250 trong bảng xếp hạng.
Đại học Bách khoa Hà Nội đứng thứ 251 300 và Đại học Quốc gia Tp Hcm đứng thứ 405.
Việc ba trường đại học của Việt Nam được xếp hạng ghi nhận những nỗ lực của hệ thống giáo dục đại học trong nước.
Mặc dù Việt Nam thuộc nhóm quốc gia có nền kinh tế cận biên.